Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ giết người tại cửa hàng thời trang ở đường Trần Hưng Đạo.
Thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Và chiều ngày 17 tháng 10, Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết đơn vị tiếp tục chỉ đạo các lực lượng.
Tập trung điều tra làm rõ vụ việc và truy tìm đối tượng gây án.
Quá trình điều tra ban đầu xác định đối tượng nghi vấn là Nguyễn Văn Hiệp.
Sinh năm 1986 ở Thái Nguyên, đã có vợ và hai con.
Khoảng mười năm h ngày mười bảy tháng mười, Hiệp đến cửa hàng của nạn nhân và xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Hiệp đã dùng dao nhọn đâm 8 nhát khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Hiệp điều khiển taxi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, lực lượng công an truy tìm đối tượng.
Khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, lực lượng công an đã tìm thấy chiếc xe ô tô trên.
Đang đỗ trên đường cầu Thanh Trì, Hà Nội, thu giữ một ví da có giấy tờ tùy thân của đối tượng Hiệp.
Quá trình lấy lời khai của nhân chứng, lực lượng chức năng xác định khoảng 15 h 40 phút cùng ngày.
Có một nam thanh niên điều khiển chiếc xe ô tô trên đến và đỗ trên cầu Thanh Trì.
Sau đó nhảy từ trên cầu xuống sông Hồng.
Cũng liên quan đến hành vi giết người, vào khoảng 20 giờ tối qua ngày 17 tháng 10.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp cùng Công an thành phố Vũng Tàu.
Đã bắt Nguyễn Thanh Hùng, chú tại xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền để điều tra về hành vi trên.
Theo thông tin ban đầu, Hùng là đối tượng có sử dụng ma túy đá.
Sáng cùng ngày, Hùng có biểu hiện dùng ma túy đá và đâm bị thương người khác rồi di chuyển qua Vũng Tàu.
Trưa cùng ngày tại đường Bắc Sơn, phường 11, Hùng dùng dao vô cớ tấn công một người đàn ông khiến người này tử vong.
Nhận định Hùng có khả năng lẩn trốn tại các khu vực phường Thắng Nhất, Rạch Dưa, phường 11.
Lực lượng công an các địa phương đã triển khai truy tìm, khép kín địa bàn, bắt giữ thành công đối tượng.
Và thu giữ một số đồ vật, trong đó có hai con dao.
Hiện Hùng đã được áp giải về phòng cảnh sát hình sự để tiếp tục điều tra làm rõ.
Không phải mâu thuẫn của mình nhưng vẫn tham gia đánh nhau khi được rủ.
Năm đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng khởi tố bị can.
Và đối với về hành vi cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Năm thanh niên từ 16 đến 20 tuổi gồm Nguyễn Đức Duy, Đặng Đông Mỹ.
Võ Văn Anh Trọng, Bùi Võ Hoài Nhân và Trương Công Hoàng Phước.
Theo điều tra vào tối ngày 11 tháng 7, do mâu thuẫn của Lê Thành Duy và Phùng Thị Tuyết Nhi.
Cùng chú tại thành phố Đà Nẵng nên Nhi gọi cho Đinh Viết Khải đến giải quyết giúp.
Lúc này nhóm của Duy cũng kêu gọi thêm 5 đối tượng trên và nhiều thanh thiếu niên khác.
Khoảng 30 người cầm theo dao phóng lợn, vỏ chai bia đến đường Quang Trung xông vào đuổi đánh.
Khiến Khải thương tích 7.
Sau đó nhóm thanh niên này còn nẹp bô la hét đập phá xe của Khải.
Hiện Nguyễn Đức Duy và Bùi Võ Hoài Nhân đã bị tạm giam.
Còn các đối tượng khác bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Vận chuyển trái phép ma túy với số lượng lớn qua biên giới.
Lâm Thanh Yên, trú tại huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên, vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh bắt quả tang.
Theo đó, vào lúc 9 giờ sáng ngày 16 tháng 10.
Tại barrier số 2 cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng biên phòng Hà Tĩnh chủ trì phối hợp với Hải quan Hà Tĩnh đã tiến hành kiểm tra phương tiện xe khách.
Mang biển kiểm soát Lào nhập cảnh từ Lào vào Việt Nam.
Phát hiện và bắt quả tang đối tượng Lâm Thanh Yên đang có hành vi vận chuyển ba bánh heroin.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng Lâm Thanh Yên khai nhận vận chuyển thuê số ma túy này từ Lào về Việt Nam.
Để đưa ra Hà Nội lấy tiền công.
Với tinh thần thượng tôn pháp luật, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Trong xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong 5 ngày đầu ra quân, các tổ công tác của Công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện và lập biên bản.
Trên 260 trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Và trong đó có 19 trường hợp lái xe dương tính với chất ma túy.
Theo thống kê, trong 5 ngày đầu ra quân, từ ngày 11 đến ngày 16 tháng 10.
Các tổ công tác của công an tỉnh đã phát hiện, lập biên bản xử phạt hơn 260 trường hợp vi phạm.
Về trật tự an toàn giao thông, tạm giữ 12 xe ô tô.
103 xe mô tô các loại, tiền phạt ước tính gần 1,3 tỷ đồng.
Trong số 260 trường hợp bị lập biên bản xử phạt.
Thì có 105 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, 27 trường hợp điều khiển ô tô vi phạm tốc độ.
Bảy trường hợp chở quá tải, một trường hợp chở quá khổ, ba trường hợp cơi nới thành thùng.
Một trường hợp điều khiển xe ô tô quá hạn kiểm định và 14 trường hợp vi phạm trong vận chuyển hành khách. Khách đi ba người thì tụi em phải chắc cho khách đi thôi, tụi em cũng biết là vô đó cháy nổ nhưng mà do khách đi ấy đi kêu về công việc thì em chắc cho khách rồi. Hàng hóa sao mình chất cả lên mui luôn vậy? Dạ, cái đó là cái hàng đó là bắt bỏ dưới cũng được anh, bỏ dưới nó khách không cho bỏ lên á, mình nó kêu hư hàng của nó không bỏ cho lên mà.
Đặc biệt, qua công tác tuần tra kiểm soát.
Các tổ công tác đã phát hiện 19 trường hợp điều khiển phương tiện xe mô tô.
Chống ngập của khu dân cư Đà Sơn, phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Cách làm này khá hiệu quả, được tất cả các gia đình không có gác lửng áp dụng.
Còn đây là phao nổi cứu sinh được bố trí sẵn ở các khu điểm ngập sâu.
Khi nước dâng cao, người dân trong khu dân cư có thể chủ động sơ tán và giúp đỡ người già, trẻ em.
Có phao đây thì cũng dân cũng nhờ cái là có tiện lợi để đưa trẻ em.
Mấy người già ra ngoài khu vực lũ.
Với phương châm bốn tại chỗ, tại các khu dân cư trũng thấp phường Hòa Khánh Nam.
Đều thành lập tổ cứu nạn cứu hộ giúp đỡ lẫn nhau.
Đồng thời theo dõi sát mực nước, chủ động sơ tán khi nước dâng cao.
Khi mà nước dâng lên là mình phải đi di dời đi chỗ khác ở, chứ ở trong đây là không đảm bảo an toàn được.
Ở đây là một cái vùng thấp, trũng thấp mà nước là các nơi đổ về đây.
Thì thành ra là người dân họ luôn luôn trong cái lo sợ.
Người ta họ sơ tán họ đi trơn.
Thành ra là như năm ngoái so với năm ngoái thì họ lo lòn rất là nhiều.
Nhưng mà năm nay thì không có người lo làng.
So với mọi năm, Đà Nẵng đã có sự chủ động, linh hoạt các phương án cụ thể để ứng phó.
Đối với công tác cứu nạn cứu hộ, nhân lực, phương tiện được huy động túc trực tại khu.
Tùy vào cấp độ thiên tai, mức độ nguy hiểm mà lực lượng chức năng triển khai phương án ứng cứu phù hợp.
3 ngày lũ vừa qua, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Liên Chiểu.
Đã cứu được 30 người dân bị mắc kẹt trong nhà ở vùng nước sâu.
Trên tinh thần đó thì phương án đó thì tùy theo từng cái cấp độ thiên tai để chúng tôi ứng phó.
Đưa ra những cái phương tiện nó phù hợp.
Với từng cái đặc điểm, từng cái khu vực ngập lụt, ngập sâu để chúng tôi kịp thời nên là ứng cứu nhân dân trong cái mùa mưa bão hiện nay.
Với cái công tác rất là chủ động của Đà Nẵng, trên là khi mà nước lũ dâng lên đâu thì đã có cái thông báo kịp thời, theo dõi thông tin dự báo thời tiết.
Chỉ đạo hướng dẫn bà con.
Chủ động ứng phó với lại.
Mưa lũ, từng gia đình mình phải tự ngăn nước làm sao là hạn chế nước vào nhà.
Sự phối hợp giữa quân và dân đã được lên kịch bản sẵn và được áp dụng một cách nhịp nhàng.
Nên việc đảm bảo cho người dân sơ tán trở nên thuận lợi hơn.
Chính nhờ sự chủ động đó đã giảm được phần lớn thiệt hại cho người dân vào mùa mưa năm nay.